Vào tối qua, lực lượng cảnh sát 113 đã giải cứu thành công một phụ nữ bị đối tượng đòi nợ cầm súng dao khống chế uy hiếp trên thành cầu Trà Khúc, thành phố Quảng Ngãi.
Ngày 18 tháng 1, nhận được tin báo về vụ việc trên, đội cảnh sát 113 phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an tỉnh Quảng Ngãi đã nhanh chóng triển khai lực lượng có mặt tại hiện trường.
Thời điểm này, đối tượng vừa cầm súng, dao, vừa uy hiếp, vừa live stream trên mạng xã hội với lời lẽ đe dọa những ai đến gần.
Cảnh sát 113 đã sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ công tác để nắm bắt tâm lý của đối tượng.
Sau hơn 20 phút, Trung tá Lê Minh Quang đã vận động thuyết phục được đối tượng đồng ý thả con tin, giao nộp vũ khí và theo lực lượng về trụ sở công an thành phố Quảng Ngãi để làm việc.
Đối tượng được xác định là Võ Hoàng Tiểu, 37 tuổi, ở thôn Gò Gia, xã Sơn Linh, huyện Sơn Hà.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi điều tra, làm rõ về hành vi dùng súng khống chế nạn nhân cũng như liên quan đến việc vay đòi nợ của đối tượng Tiển.